Hồi 16 giờ, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,4 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông.
Cách đảo Hải Nam khoảng 400 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, 60 tới 75 km một giờ, giật cấp 10.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển rất nhanh theo hướng Tây.
Mỗi giờ đi được khoảng 35 km.
Khoảng sáng mai, bão số 3 sẽ đi vào vịnh Bắc Bộ.
Đến 16 h ngày 18 tháng 7, vị trí tâm bão ở ngay trên bờ biển các tỉnh từ Hải Phòng đến Hà Tĩnh.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Do ảnh hưởng của bão, ở Vịnh Bắc Bộ, từ gần sáng và ngày mai có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Do ảnh hưởng của bão, từ trưa mai, trên đất liền các tỉnh ven biển Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Có gió mạnh dần lên cấp 6, 7.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, giật cấp 10.
Từ trưa mai, ở các tỉnh Đồng bằng và Trung du Bắc Bộ, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Có mưa rất to trở lại và kéo dài đến khoảng ngày 20 tháng 7, phổ biến là 100 đến 300 mm.
Một đợt, có nơi trên 350 mm.
Cấp độ rủi ro thiên tai do bão là cấp 3.
Do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới đã mạnh lên thành bão trong những ngày qua.
Đặc biệt là từ ngày 15 đến ngày 16 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Tĩnh.
Đã có mưa to đến rất to.
Gây ngập lụt cục bộ tại thành phố Hà Tĩnh.
Nhiều tuyến đường bị ngập sâu tới 0,5 m.
Nước tràn vào nhà dân.
Do mưa lớn kéo dài đã khiến nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Hà Tĩnh bị ngập sâu.
Nước ngập khiến cho các phương tiện giao thông di chuyển rất khó khăn.
Nhiều ô tô phải leo lên vỉa hè để đi lại.
Nhiều xe máy cũng bị chết máy phải đẩy bộ.
Còn các phương tiện xe thô sơ thì không thể di chuyển.
Tại xã Sơn Thủy, huyện Hương Sơn, mưa lớn khiến nước trên các nhánh sông dâng cao.
Nhiều tuyến đường liên xã và hoa màu như đậu ngô bị ngập.
Một số hộ dân bị cô lập cục bộ.
Lúc 8 giờ sáng ngày hôm nay, mực nước trong hồ thủy điện Hương Sơn đang ở cao trình 802,80 m và đang tiếp tục lên.
Để đảm bảo an toàn, nhà máy thủy điện Hương Sơn đã tiến hành mở các cửa van đập tràn để điều tiết.
Đảm bảo lượng nước về hồ nhỏ hơn hoặc bằng lượng nước qua cửa van và lưu động chạy máy.
Thời gian bắt đầu xả từ 15 giờ chiều nay. Lượng xả nước qua cửa van đập tràn từ 10 đến 40 mét khối trên giây.
Còn ở Nghệ An, mưa lớn đã kéo dài trong nhiều ngày qua.
Tại địa bàn thành phố Vinh đã xảy ra hiện tượng ngập úng cục bộ trên một số tuyến đường.
Khu dân cư, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt đi lại của người dân.
Trong sáng nay, theo ghi nhận của phóng viên INTV.
Một số tuyến đường trên địa bàn thành phố Vinh đã ngập nước khoảng 40 cm.
Cm như đường Quang Trung, Lê Lợi, Quốc lộ 1A, Đinh Công Tráng, Phong Đình Cảnh, Minh Khai, Lê Hoàn.
Một số phương tiện tham gia giao thông như xe máy, ô tô do bị ngập nước nên nhiều phương tiện bị chết máy, không thể tham gia lưu thông.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông, Công an thành phố Vinh đã huy động hàng chục cán bộ chiến sĩ cảnh sát giao thông.
Có mặt điều tiết giao thông tại các tuyến đường ngập úng, hướng dẫn cảnh báo người dân không đi vào các khu vực đường ngập úng sâu.
Trước đó, vào lúc 6 giờ 30 phút sáng qua đã xảy.
Một vụ sạt lở đất đá tại khu vực eo vực Bồng, xã Bồng Khê, huyện Con Cuông với khối lượng khoảng 35 mét khối đổ xuống quốc lộ 7.
Rất may khi đó không có phương tiện giao thông nào đi qua nên không gây thiệt hại về người.
Thế nhưng giao thông qua tuyến đường này đã bị ách tắc cục bộ.
Sau khi sự cố xảy ra, công an huyện Con Cuông đã có mặt kịp thời, phối hợp với các cơ quan chức năng cắm biển cảnh báo.
Phân luồng giao thông, đồng thời triển khai lực lượng và phương tiện phối hợp với Cục Quản lý Đường bộ 2 để thu dọn xử lý khối lượng đất đá bị sạt lở.
Đến gần 8 giờ sáng cùng ngày, giao thông tại vị trí sạt lở đã được khắc phục, thông tuyến.
Cơn bão số 3 được đánh giá là cơn bão di chuyển rất nhanh, cường độ tương đối mạnh, đi qua vịnh Bắc Bộ là khu vực có nhiều tàu thuyền nuôi trồng thủy sản, hải sản và du lịch.
Để công tác ứng phó với bão đạt hiệu quả.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai đã đề nghị Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Các bộ ngành địa phương có nguy cơ bị ảnh hưởng trực tiếp của bão chỉ đạo khẩn trương, quán triệt triển khai thực hiện.
Do ảnh hưởng của bão số 3, các tỉnh từ Thanh Hóa đến Quảng Bình có mưa trên diện rộng.
Từ ngày 17 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7, trên thượng lưu hệ thống sông Hồng, Thái Bình, sông Hoàng Long.
Các sông từ Thanh Hóa đến Quảng Bình sẽ xuất hiện một đợt lũ.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất và lũ quét ở vùng núi các tỉnh như Hòa Bình, Sơn La, Lai Châu, Điện Biên, Lào Cai, Yên Bái, Tuyên Quang, Quảng Ninh, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Ngập lụt tại vùng trũng và đô thị ở các tỉnh Hải Dương, Hà Nam, Nam Định, Ninh Bình, Thái Bình, Hòa Bình, Hà Nội và từ Thanh Hóa đến Quảng Bình.
Cảnh báo cấp độ rủi ro thiên tai do lũ, lũ quét, sạt lở đất ở khu vực vùng núi Bắc Bộ là cấp 1, riêng ở các tỉnh Hòa Bình, Sơn La, Thanh Hóa, Nghệ An, Hà Tĩnh là cấp 2.
Lực lượng bộ đội biên phòng Hà Tĩnh vừa phối hợp các lực lượng chức năng bắt giữ 3 đối tượng người Lào vận chuyển ma túy đá từ Lào vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Cầu Treo.
Vào lúc 10 giờ ngày 17 tháng 7 tại luồng nhập cảnh cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, lực lượng chức năng đã tiến hành kiểm tra xe ô tô bán tải biển kiểm soát Lào NN 7717, phát hiện phía sau thùng xe chở hai vali đã được khóa chặt, có nhiều nghi vấn về hành vi vận chuyển ma túy.
Tiến hành đưa vào máy soi lực, phát hiện phía trong hai vali có chứa 52 bánh heroin, 25 kg ma túy đá.
Lực lượng phối hợp đã nhanh chóng bắt giữ ba đối tượng người Lào đi trong xe gồm Keo Vi Sẹt Chi Gia, trú tại bản Trôm Treng, Thà Khẹc, Khăm Muộn.
Keo Cang Chay, chú tại bản Xôm Xạ Nạm, Thà Khẹc, Khăm Muộn và Phong Ma San lái xe, chú tại bản Na Bông, Thà Khẹc, Khăm Muộn.
Hiện vụ việc đang được lực lượng bộ đội biên phòng phối hợp với các lực lượng chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.